Đồng bằng sông Hồng với mật độ dân số cao bậc nhất cả nước cũng là nơi đang chứng kiến làn sóng di dân cơ học về các đô thị ngày một mạnh mẽ.
Điều đó tạo ra những áp lực lớn lên những đô thị như Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh về hạ tầng xã hội, về quản lý an ninh trật tự và nhiều khía cạnh khác.
Chính vì thế, việc áp dụng công nghệ 4.0 trong phát triển và quản lý đô thị, giải những bài toán quản lý, bài toán hạ tầng là yêu cầu đặt ra đối với đồng bằng sông Hồng.
Chính vì thế, Nghị quyết 30 của Bộ Chính trị đặt ra mục tiêu đến năm 2030, đồng bằng sông Hồng phải đi đầu cả nước về phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, kinh tế số, xã hội số, có hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ hiện đại, đô thị thông minh, có tính kết nối cao.
Trên thực tế, ở đồng bằng sông Hồng, tới nay đã có 9 trên 11 tỉnh xây dựng và triển khai đề án đô thị thông minh, nhưng mỗi tỉnh lại có những hướng đi riêng, tiêu chí riêng với những chuẩn thông tin khác nhau.
Gây khó khăn cho việc kết nối như một khu vực đô thị thông minh liên hoàn.
16 h 30 ngày 21 tháng 8 năm 2020, tại công viên Nguyễn Văn Cừ, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, một cháu bé 2 tuổi đột nhiên mất tích.
Đối tượng khả nghi duy nhất đó là một phụ nữ mặc áo trắng đã được camera ghi lại.
Không thấy cháu đâu thì.
Lúc đó là tôi mới báo cho bên lực lượng bảo vệ ở khu vực công viên và để dùng loa để kêu gọi mọi người xem là có ai thấy cháu không.
Tuy nhiên là sau khoảng 10 đến 15 phút cũng không thấy thông tin gì thêm về về cháu.
Cùng với việc tung lực lượng công an xuống hiện trường, hệ thống dữ liệu của 300 camera trên toàn tỉnh Bắc Ninh cũng được trích xuất.
Với hệ thống nhận diện thông minh bằng trí tuệ nhân tạo, không những hình ảnh người phụ nữ khả nghi ngay lập tức bị nhận diện.
Mà lộ trình từ trước khi bắt cóc cháu bé cho tới khi bắt cóc và đưa cháu bé rời khỏi công viên cũng được máy tính phác thảo lại, hoàn toàn tự động.
Với sự hỗ trợ của hệ thống camera thông minh, cháu bé đã được giải cứu ngay trong tối hôm sau.
Đó chính là một trong những ví dụ về tính ưu việt của hệ thống giám sát thông minh.
Phần hành quan trọng của đô thị thông minh mà Bắc Ninh đã bắt đầu triển khai từ năm 2000.
Những hoạt động trong đô thị từ trước đến nay thì là hoạt động truyền thống.
Là những cái hoạt động bình thường trong đô thị như là sinh hoạt, như là sản xuất, như là điều hành chung.
Nhưng nếu mà được quản lý và điều hành bằng những cái phương tiện, những cái công nghệ mới.
Thì để cho nó cái tính tự động, tính chủ động nó mạnh hơn, nó quyết định hơn.
Thì nó sẽ đem lại là một cái đô thị gọi là thông minh.
Các thiết bị trong thành phố thông minh thì cái tính năng về trí tuệ nhân tạo AI rất quan trọng.
Các thiết bị sử dụng trong các giải pháp thành phố thông minh thì đều cần những tính năng về AI, về trí tuệ nhân tạo.
Cho tới nay, tại đồng bằng sông Hồng có tới 9 trên 11 tỉnh có đề án đô thị thông minh.
Tại Hà Nội, một trong những thành phố đi đầu trong lĩnh vực đô thị thông minh.
Có tới 17 ứng dụng công nghệ ở hầu hết các lĩnh vực.
Như lĩnh vực ứng dụng số hóa giữa các cơ quan ban ngành.
Giúp tiết kiệm thời gian, chi phí và nâng cao hiệu quả làm việc với người dân và doanh nghiệp.
Nhanh và hiệu quả nhất.
Đến với từng người dân chính là cái hệ thống phản ánh kiến nghị người dân.
Tương tác giữa người dân và chính quyền.
Người dân được nêu ý kiến, được chấm điểm về kết quả mà chính quyền xử lý cái yêu cầu của người ta.
Đó là cái ứng dụng mà theo tôi là khả thi nhất trong tất cả các tỉnh thành phố và nó sẽ phát huy hiệu quả tức thì.
Trên cái hạ tầng kỹ thuật đô thị thông minh đó, chúng ta phát triển những cái dịch vụ thông minh.
Mà gắn chặt với cái việc mà xây dựng dữ liệu, kết hợp, tích hợp, chia sẻ.
Và sử dụng dữ liệu thông minh để phục vụ cho công tác phát triển kinh tế xã hội.
Công tác điều hành, công tác xây dựng chính quyền số, kinh tế số, xã hội số.
Trong hạ tầng đô thị thông minh, các thiết bị thông minh là vô cùng quan trọng.
Nhưng quan trọng hơn là một hệ thống cơ sở dữ liệu thông minh có tính đồng bộ.
Tương thích về chuẩn để có thể dễ dàng kết nối, vận hành và quản trị.
Thời gian qua tại những tỉnh thành như Hà Nội, Bắc Ninh hay Hải Phòng.
Đã rất tích cực trong việc xây dựng những hệ thống cơ sở dữ liệu.
Phục vụ cho công tác vận hành các phần hành đô thị thông minh.
Tuy nhiên, tính đồng bộ, tương thích giữa các hệ thống cơ sở dữ liệu này vẫn đang là dấu hỏi.
Và đó không chỉ là vấn đề của các đô thị thông minh đồng bằng sông Hồng.
Mà còn là vấn đề của cả hệ thống đô thị thông minh trên toàn quốc. Tôi cho rằng thì cái quan trọng nhất là cái việc xây dựng cơ sở dữ liệu và đảm bảo được cái sự.
Các ứng dụng và cũng như là cái việc kết nối được các cái dữ liệu của các hệ thống khác đối với cái dữ liệu của mình.
Khi mà địa phương thực hiện các cái chương trình, các cái nội dung của mình.
Thì tuy là có khung kiến trúc về công nghệ thông tin rồi.
Nhưng tuy vậy thì cái vấn đề về triển khai các phần mềm.
Thì nó sẽ gặp vướng vì nó thiếu cái sự chia sẻ, thiếu sự kết hợp giữa các cơ quan ban ngành với nhau.
Và thứ nữa đó là thực ra thì cái khung mà đô thị thông minh.
Chúng ta thì hiện nay cũng còn khá là lúng túng giữa các cơ quan chuyên môn.
Việc kết nối dữ liệu giữa các cơ quan nhà nước đã khó khăn.
Thì kết nối giữa cơ quan nhà nước với các doanh nghiệp, tổ chức tư nhân thậm chí còn khó khăn gấp bội.
Tất cả các nhà quản lý y tế đều hiểu rằng nếu như các bệnh viện tư nhân có thể chia sẻ bệnh án điện tử.
Với các bệnh viện công tuyến cuối, dẫn đến hội chẩn trực tuyến, ra y lệnh trực tuyến.
Thì các bệnh nhân COVID-19 sẽ không phải di chuyển từ bệnh viện tầng 2 lên bệnh viện tầng 3.
Vừa mất thời gian, vừa tốn nguồn lực xã hội như thời đại dịch xảy ra.
Nhưng sự không cùng chuẩn của dữ liệu cộng với sự không sẵn sàng kết nối.
Khiến cho đô thị thông minh không phát huy nhiều giá trị trong đại dịch.
Chúng ta đang rất là nỗ lực trong cái việc là xây dựng cái cơ sở dữ liệu bổ sung.
Nhưng giữa các đơn vị, giữa các cơ quan nhà nước hoặc là giữa các doanh nghiệp.
thì việc chia sẻ dữ liệu chúng ta chưa có cảnh làm pháp lý một cách rõ ràng
Chúng ta chưa có cái hành lang pháp lý một cách rõ ràng.
Để làm sao đó đồng bộ cái dữ liệu với nhau và chia sẻ dữ liệu một cách có quy tắc với nhau.
Theo các chuyên gia, để có thể giải quyết vấn đề kết nối dữ liệu, chia sẻ dữ liệu một cách thông suốt.
Có phân quyền, có nguyên tắc, tạo cơ sở phát triển đô thị thông minh.
Cần có những quy chuẩn, tiêu chuẩn chung về định dạng dữ liệu.
Về cơ chế liên thông dữ liệu và cơ chế khai thác sử dụng dữ liệu.
Khi mà xây dựng cái bộ tiêu chí thì tập trung là vào những cái nhóm tiêu chuẩn.
Tiêu chuẩn nổi bật nhất mà tôi thấy mà đặt ra ở đây đó là như vậy là lấy con người làm trung tâm.
Vấn đề mà nổi bật thứ hai mà tôi nghĩ là ở đây đó là trong cái xây dựng cái bộ tiêu chuẩn này.
Đó là như vậy là sử dụng công nghệ tiên tiến, hiện đại, đồng bộ.
Cái thứ ba nữa là đảm bảo cái sự đồng bộ giữa các đơn vị, giữa các ngành.
Làm sao đó là như vậy là toàn bộ là cái xây dựng cái khung tiêu chí này.
Sự chia sẻ trong cái cơ sở dữ liệu nó phải rõ ràng.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đã quyết liệt cho cái việc giao nhiệm vụ này.
Cho các ngành để phải sớm ban hành.
Để làm cơ sở.
Thì tôi nghĩ rằng là nếu mà sau khi có được cái tiêu chuẩn và cái tiêu chí.
Để giúp cho các địa phương đánh giá được mình đang ở vị trí nào.
Ở trong cái bản đồ xây dựng đô thị thông minh.
Thì giúp họ có cái nỗ lực để hoàn thiện mình hơn trong thời gian sắp tới.
Và trên hết, các chuyên gia cho rằng cần nâng cao chất lượng chuyên môn.
Của đội ngũ triển khai đô thị thông minh.
Để có thể làm được cái việc này thì cái lực lượng mà coi như là triển khai cái nhiệm vụ đấy.
Thứ nhất là phải am hiểu cái công việc.
Cái thứ hai nữa là cũng phải thành thục về chuyên môn.
Và cái thứ ba nữa là như vậy là coi như là đã thay đổi phương thức điều hành rồi.
Thì bản thân cái người đấy người ta cũng không thể điều hành giống như những giải pháp truyền thống được.
Khoa học công nghệ nó tiến bộ rồi, thiết bị là rất thông minh rồi.
Nhưng mình chưa biết sử dụng nó ấy.
Thì làm sao mà vận hành cái sự thông minh ấy được.
Đấy là một cái mà cũng là một cái thách thức.
Rồi là chính quyền nữa.
Chính quyền bây giờ là ví dụ như bây giờ trong cái đề án 950 mình đề ra là.
Các quan điểm nguyên tắc thì như thế.
Rồi các giải pháp thì như thế.
Nhưng mà trong đó nó có cái điều là bước đi, trình tự bước đi rất quan trọng.
Nhưng mình không hiểu.
Thì có cái tâm lý là nóng vội chẳng hạn, tâm lý chủ quan chẳng hạn, tâm lý phong trào.
Đấy là nhận thức của cái người quản lý, của chính quyền.
Xây dựng đô thị thông minh về cơ bản là việc ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến.
Để giải quyết những vấn đề của đô thị hiện nay.
Theo hướng hiệu quả hơn, tiết kiệm nguồn lực hơn và bền vững hơn.
Đó cũng là mục tiêu mà các đô thị thông minh ở đồng bằng sông Hồng nói riêng.
Và cả nước nói chung đang hướng tới.
Nhưng mục tiêu đó chỉ có thể đạt được khi yếu tố quan trọng bậc nhất của đô thị thông minh.
Là dữ liệu phải đồng bộ.
Đồng bộ giữa các cơ quan nhà nước với nhau, giữa chính quyền và doanh nghiệp.
Các tổ chức ngoài công lập và giữa đô thị thông minh với nhau.
Điều này không hề dễ dàng khi ở đồng bằng sông Hồng.
Mỗi đô thị thông minh lại theo đuổi một hình mẫu đô thị thông minh khác nhau.
Chỉ khi nào các hệ thống dữ liệu được chuẩn hóa, kết nối liên thông và phân quyền hợp lý.
Thì các đô thị thông minh ở đồng bằng sông Hồng mới có thể phát triển mạnh mẽ.